Dạng sáng nay 26 tháng 12 tại Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Một nam bệnh nhân bất ngờ châm lửa đốt giường bệnh, khống chế, đánh đập nữ điều dưỡng.
Nghi phạm được xác định là Nguyễn Văn Hội, 31 tuổi, ngụ tại xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, hiện đã bị tạm giữ.
Trước đó khoảng 3 giờ 45 phút sáng cùng ngày, khi các bệnh nhân và nhân viên y tế đang ngủ thì bị đánh thức bởi tiếng la hét.
Lúc này bệnh nhân Hội bất ngờ châm lửa đốt cháy hết chăn, nệm trong phòng điều trị, khống chế túm tóc, đánh đập một nữ điều dưỡng khiến người này bị ngất tại chỗ.
Nhận được tin báo, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Nghệ An đã điều động hai xe chữa cháy đến hiện trường dập lửa và bắt giữ Hội.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.